Tiếp tục các nội dung của kỳ họp Quốc hội đang diễn ra trong phiên thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Một quy định nhận được nhiều sự đóng góp của các đại biểu Quốc hội, đó là vấn đề xử lý cán bộ, công chức, viên chức vi phạm, nhất là những người đã nghỉ hưu.
Về xử lý kỷ luật đối với cán bộ công chức đã nghỉ việc, nghỉ hưu, nhiều ý kiến đại biểu Quốc hội tán thành bổ sung quy định về xử lý kỷ luật đối với cán bộ công chức đã nghỉ việc, nghỉ hưu.
Nhưng đề nghị quy định rõ trong luật, hình thức kỷ luật phải đi kèm theo hệ quả pháp lý nhất định về vật chất, tinh thần mà người bị xử lý kỷ luật phải chịu.
Bên cạnh đó cũng cần xem xét lại thế nào là tư cách, chức vụ cho phù hợp với các quy định hiện hành liên quan.
Vấn đề đối với cán bộ bị xóa tư cách thì tôi nghĩ rằng là xem xét về cái hệ quả vật chất thì có thể chúng ta chỉ có dễ dàng là tước bỏ của họ những cái phụ cấp đặc thù hoặc là cái quyền lợi đi khám bảo vệ sức khỏe thôi.
Chứ còn lương hưu của họ mình cũng không thể cắt được, tại họ hưởng chế độ bảo hiểm xã hội thì không thể cắt được.
Nhưng ở đây chúng tôi quan tâm là cái hệ lụy về pháp lý, tức là những cái hiệp định, những cái quyết định, những cái bằng cấp mà người đó ký khi được còn đương chức thì khi xóa tư cách của họ thì những cái hiệp định, cái quyết định, cái bằng cấp đó nó có còn hiệu lực hay không?
Thứ nhất, việc xóa tư cách chức vụ đã đảm nhiệm về mặt pháp lý rất khó giải thích thế nào là tư cách chức vụ.
Và trong các cái văn bản bổ nhiệm của các chức vụ hiện nay không có chỗ nào dùng từ khái niệm là tư cách chức vụ.
Thứ hai, quy định hình thức xử lý kỷ luật trên không tương thích và thống nhất với các quy định về trách nhiệm hình sự trong Bộ luật Hình sự.
và các quy định về trách nhiệm hình sự trong bộ luật hình sự

Không nên quy định hình thức xử lý kỷ luật xóa tư cách chức vụ đã đảm nhiệm mà thay vào đó là hình thức kỷ luật giảm hoặc truất lương hưu vĩnh viễn.
Kèm theo hậu quả pháp lý là tước bỏ hoặc cắt giảm các chế độ chính sách hiện đang được hưởng, bao gồm cả lương hưu, chức danh.
Các danh hiệu huân huy chương, các danh hiệu các danh xưng như là nguyên bộ trưởng, nguyên thứ trưởng, vân vân.
Thực tế xử lý kỷ luật đối với cán bộ công chức đã nghỉ việc nghỉ hưu là một chủ trương lớn cần phải nghiên cứu thận trọng.
Có quy định hợp lý, bảo đảm tính khả thi và thống nhất trong quá trình thực hiện.